Có thể nói trong những năm qua, quan hệ hợp tác Việt Nam Lào trên tất cả các lĩnh vực tiếp tục được củng cố, tăng cường và ngày càng đi vào chiều sâu.
Việc thực hiện thỏa thuận về kế hoạch hợp tác Việt Nam Lào năm 2016 đã ký giữa hai chính phủ về cơ bản đã đạt được mục tiêu đề ra.
Trong năm 2016 vừa qua, quan hệ chính trị Việt Nam Lào ngày càng gắn bó, tin cậy, phát triển và đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên đã phối hợp tốt trong hợp tác về quốc phòng an ninh, xây dựng tuyến biên giới Việt Lào ổn định và phát triển toàn diện.
Đấu tranh hiệu quả chống các thế lực thù địch, các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy.
Đầu tư tại Việt Nam vào Lào tiếp tục đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội của Lào, tạo việc làm cho nhiều người dân của địa phương.
Trong năm 2017, hai bên tiếp tục chú trọng xây dựng tuyến biên giới Việt Lào ổn định và phát triển toàn diện.
Thúc đẩy đầu tư doanh nghiệp Việt Nam vào Lào và đầu tư của doanh nghiệp Lào vào Việt Nam phù hợp với định hướng phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau, cùng phối hợp với các nước trong tiểu vùng sông Mekong trong việc quản lý, khai thác và sử dụng có hiệu quả.
Bền vững nguồn nước sông Mekong, tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án nâng cao chất lượng và hiệu quả hợp tác Việt Lào trong lĩnh vực giáo dục và phát triển nguồn nhân lực giai đoạn 2011.